Tối ngày 14 tháng 8 tại Hòa Bình, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức khai mạc Hội thi tuyên truyền về chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam, khu vực miền núi phía Bắc và các tỉnh lân cận.
Hội thi có sự tham gia của các đội tuyên truyền lưu động 9 tỉnh gồm Hòa Bình, Bắc Kạn, Lạng Sơn, Phú Thọ, Sơn La, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Vĩnh Phúc và Yên Bái.
Nội dung thi bao gồm thi các đội tuyên truyền lưu động, trưng bày triển lãm ảnh, xe tuyên truyền cổ động và thi phát thanh viên cơ sở.
Hội thi với nhiều nội dung phong phú mang lại hiệu ứng lan tỏa sâu rộng trong việc cung cấp thông tin, tuyên truyền đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về các vấn đề liên quan đến biển đảo.
Đặc biệt là các nội dung nhiệm vụ chương trình kế hoạch triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 12 về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Đồng thời giới thiệu những chứng cứ lịch sử và pháp lý khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Hội thi được tổ chức trong 3 ngày từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 8.